Công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ việc và đã xác định được nghi phạm của vụ án là Hàng Thị Hồng Diễm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt tạm giam 5 đối tượng.
Tham gia vụ hỗn chiến trên đường Trường Sa, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối ngày 22 tháng 4.
Khiến một người tử vong.
Nguyên nhân vụ hỗn chiến xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc đá gà giữa hai nhóm.
Ngày 22 tháng 4, hai nhóm của Toàn và Sa.
Ngọ đã tổ chức đá gà tại một hẻm trên đường Trần Văn Đang.
Kết quả nhóm của Toàn thắng nhóm của Sang Ngọ.
Nhưng bị trọng tài tuyên bố trận đá gà nói trên hòa khiến Toàn bức xúc.
Khoảng 17 h chiều ngày 22 tháng 4, nhóm của Sang Ngọ đã kéo đến chiếc hẻm 237 Lê Văn Sĩ.
Phường 14 quận 3 thì thấy nhóm của Toàn đang chờ ở đây nên đã lao vào ẩu đả.
Hậu quả khiến một đối tượng trong nhóm của Sang Ngọ bị chém trọng thương và tử vong.
Sau đó tại Bệnh viện Thống Nhất.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi các đối tượng liên quan sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Sở Thông tin Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp báo thông tin về vụ bạo hành trẻ em.
Ở nhóm trẻ mẹ 10 do bà Đinh Thị Hồng làm chủ nhóm.
Điều đáng chú ý, cơ quan chức năng cho biết có thể sẽ xử lý cả người quay clip này.
Tại buổi họp báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã có quyết định khởi tố vụ án.
Hành hạ người khác tại nhóm trẻ mẹ 10.
Chưa hoàn tất hồ sơ để có quyết định khởi tố bị can đối với bà Đinh Thị Hồng.
Đồng thời sẽ xem xét xử lý những người thực hiện clip ghi hình cảnh bạo hành trẻ ở nhóm mẹ 10.
Bởi vậy, clip này được thực hiện vào thời điểm tháng 4 năm 2018, cách đây khoảng một tháng rưỡi.
Nhưng người thực hiện clip cũng như người chứng kiến hành vi bạo hành trẻ em.
Hành vi vi phạm pháp luật của bà Đinh Thị Hồng đã không tố cáo với cơ quan đơn vị chức năng.
Để nhà chức trách có biện pháp xử lý ngay những sai phạm trong hoạt động của nhóm trẻ này.
Một vụ phá rừng nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng.
Gây thiệt hại gần 14 m hai rừng sản xuất.
Trước đó, ba đối tượng gồm Ca Mí, Ca Nhật và Ca Chiêm cùng chú tại thị trấn Đạ Tẻ, huyện Đạ Tẻ.
Đang dùng cưa máy và dao phá chặt phá rừng tại khoảnh 4 tiểu khu 564 xã Triệu Hải.
Đã bị công an và kiểm lâm bắt quả tang.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng bước đầu xác định có 77 cây gỗ tròn thuộc nhóm 5 và 6.
Và hơn 20 cây lồ ô đã bị các đối tượng chặt hạ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mục đích phá rừng để lấy đất sản xuất.
Được biết khu rừng trên thuộc diện tích rừng bảo vệ hiện đang do công ty Lâm Thành quản lý.
Công an huyện Đạ Tẻ đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng, tiếp tục làm việc với các đối tượng để xử lý vụ việc.
Khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại số nhà 59 của ông Lê Dương.
Trú ở đường Trần Cao Vân, phường An Sương, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Vào thời điểm trên, gia đình của ông Lê Dương đang buôn bán ở nhà.
Thì bất ngờ phát hiện trên tầng 2 của ngôi nhà mình bốc cháy lớn.
Sau đó gia đình ông đã gọi cho chính quyền địa phương và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ba xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã gây thiệt hại nhiều tài sản.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Ngọn lửa bùng cháy tại một kiosk ở chợ, sau đó lan nhanh sang thiêu rụi hai kiosk khác.
Vụ hỏa hoạn này xảy ra vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua 25 tháng 5.
Tại chợ xã Nghĩa Thuận, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Thấy lửa bốc cháy lên từ một kiosk trong chợ.
Người dân đã lập tức hô hoán nhau cùng các phương tiện tại chỗ để cứu hỏa.
Tuy nhiên ngọn lửa vẫn bùng cháy dữ dội và lan sang các kiosk bên cạnh.
Thông tin nhanh chóng được trình báo đến cơ quan chức năng.
Và đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đám cháy về cơ bản đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khống chế.
Không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ba kiosk bán hàng đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại tài sản khoảng 300 triệu đồng.
Nhận định ban đầu cho thấy nguyên nhân vụ cháy có thể là do chập điện.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Và các bạn.